Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc điện đàm với Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Để trao đổi về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở mỗi nước, sự hợp tác giữa các nghị viện thành viên ipa.
Trước đại dịch COVID-19 và về tiến độ xây dựng nhà quốc hội của Lào.
Chủ tịch Quốc hội Lào chúc mừng những thành công của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Trong việc phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Với tư cách là Chủ tịch IPA, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Cộng đồng ASEAN cần nêu cao tinh thần đoàn kết, chia sẻ giúp đỡ và ủng hộ lẫn nhau trước đại dịch COVID-19.
Chủ tịch Quốc hội Lào bày tỏ sự đồng tình sâu sắc với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng thời tin tưởng rằng Quốc hội Việt Nam sẽ tổ chức thành công Đại hội đồng ipa 41 trong thời gian sắp tới.
Về công trình xây dựng nhà quốc hội mới của Lào, hai bên khẳng định quyết tâm chỉ đạo.
Tạo mọi điều kiện để hoàn thành cơ bản công trình vào khoảng cuối tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Và những ngày đầu tháng 1 năm hai nghìn.
Để chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.